Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen đã sang thăm Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Campuchia.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Vương quốc Campuchia.
Lễ đón Thủ tướng Campuchia Hun Sen theo nghi thức quốc gia, hai thủ tướng cùng duyệt đội danh dự.
Trước lễ đón chính thức, Thủ tướng Hun Sen cùng đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia.
Đã tới đặt hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và đặt hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng tiến hành hội đàm và cùng chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng đến thăm chính thức Việt Nam.
Sau khi được Quốc hội và nhân dân Campuchia tiếp tục tín nhiệm bầu làm Thủ tướng Vương quốc Campuchia nhiệm kỳ 6.
Chúc mừng những thành tiệu kinh tế xã hội và đối ngoại quan trọng mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Không ngừng nâng cao vai trò và vị thế của Việt Nam ở khu vực và trên thế giới.
Khẳng định chuyến thăm có sự tham gia của đoàn đại biểu cấp cao với đông đảo thành viên nội các của Campuchia.
Đã thể hiện sự phát triển toàn diện của quan hệ hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc một lần nữa chúc mừng Samdech Techo Thủ tướng Hun Sen và Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Đã giành thắng lợi tại cuộc bầu cử Quốc hội nhiệm kỳ 6 vừa qua.
Đánh giá cao ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm lần này của Samdech Thủ tướng trong việc củng cố.
Tiếp thêm sung lực mới, đưa quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Hai thủ tướng cho rằng Việt Nam và Campuchia có quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác truyền thống tốt đẹp.
Kề vai sắt cánh cùng đấu tranh cho độc lập dân tộc.
Mối quan hệ này là tài sản chung quý giá của hai dân tộc, được xây đắp bằng cả hy sinh sương máu của các thế hệ đi trước.
Do đó, cần không ngừng giữ gìn và phát triển, không chỉ vì lợi ích trước mắt mà còn cho các thế hệ mai sau.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Samdech Techo Thủ tướng Hun Sen bày tỏ hài lòng.
Trước những bước phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Campuchia thời gian qua.
Lãnh đạo hai nước cùng các cấp, các ngành, tổ chức quần chúng, các địa phương.
Nhất là địa phương có chung đường biên, thường xuyên giao lưu gặp gỡ, tạo sự tin cậy gần gũi gắn bó.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đã có bước tiến lớn, ước tính cả năm 2018 có thể đạt 4,5.
Tỷ đô la Mỹ. Việt Nam tiếp tục thuộc top 10 nước có vốn đầu tư lớn nhất vào Campuchia.
Với hơn 200 dự án, tổng vốn đăng ký hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2018, Việt Nam là nước có lượng khách du lịch quốc tế lớn thứ hai tại Campuchia.
Với hơn 500 lượt du khách. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việt Nam coi trọng và ưu tiên đẩy mạnh hợp tác kinh tế với Campuchia trong thời gian tới.
Với phương châm đổi mới cách tiếp cận, có đột phá mới, thiết thực, hiệu quả.
Vì lợi ích của người dân, doanh nghiệp và phục vụ mục tiêu phát triển của hai nước.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị triển khai hiệu quả thỏa thuận khung về kết nối hai nền kinh tế.
Đã ký kết năm 2017, chú trọng kết nối các tuyến giao thông vận tải, điện năng, du lịch, viễn thông, ngân hàng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen nhất trí tiếp tục xử lý tốt những vấn đề còn tồn tại.
Trên tinh thần hữu nghị, hiểu biết lẫn nhau, phấn đấu ký hai văn kiện để chính thức pháp lý hóa.
Thành quả 84% công tác phân giới cắm mốc vào năm 2019, xây dựng đường biên giới giữa hai nước hòa bình.
Hữu nghị, vì hợp tác và phát triển.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai nhà lãnh đạo nhất trí về tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
An ninh ổn định ở khu vực, khẳng định phối hợp chặt chẽ nhằm tiếp tục xây dựng và phát triển cộng đồng ASEAN.
Giữ vững những nguyên tắc của ASEAN, thúc đẩy hợp tác tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam.
Và tiểu vùng Mekong mở rộng nhằm thu hẹp khoảng cách phát triển, quản lý sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Hướng tới các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Trước mắt, hai nước sẽ phối hợp chặt chẽ cho năm 2020 khi Việt Nam làm chủ tịch ASEAN.
Và Campuchia đăng cai hội nghị cấp cao ASEM.